Phản động lưu vong Việt Tân đã chỉ đạo đối tượng thành viên trong nước như Trương Minh Tam và cử người từ nước.
Ngoài xâm nhập về nước để tập trung kích động gây rối. Cơ quan chức năng cũng đã có bằng.
Chứng về việc tổ chức ngoại vi của Việt Tân, chỉ đạo lực lượng trong nước lợi dụng việc làm.
Từ thiện để công khai hóa hoạt động ở trong nước và lôi kéo người dân tham gia hoạt động.
Chống chính quyền. Nhiều người đặt câu hỏi nguồn tài chính nào giúp các đối tượng kích động.
Biểu tình, in áo, băng rôn, khẩu hiệu, mua thiết bị ghi hình, di chuyển đến các địa bàn.
Để thu tin, liên lạc hoạt động. Theo cơ quan chức năng, một số hội nhóm trá hình.
Ở trong nước tham gia kích động biểu tình như Hội Anh em Dân Chủ, Voi, mạng lưới.
Blogger Việt Nam, vân vân. Thường xuyên nhận tài trợ của một số tổ chức phản động lưu vong.
Và tổ chức phi chính phủ nước ngoài, trong đó có Việt Tân và Quỹ Quốc gia vì Dân chủ Mỹ. Có thể thấy.
Đây là những thủ đoạn không mới, các đối tượng đã lặp lại nhiều lần nhằm lợi dụng những sự kiện.
Được dư luận quan tâm, nhất là những sự kiện nhạy cảm, phức tạp để tuyên truyền xuyên tạc.
Kích động chống phá. Điều này đã gây bức xúc trong quần chúng nhân dân, gây mất trật tự xã hội.
Tác động tiêu cực tới việc thực hiện đường lối chính sách của Đảng, Nhà nước. Bản chất cơ hội.
Lợi dụng của các đối tượng đã bị quần chúng nhân dân nhận rõ và lên án. Có thể dẫn ra một số bình luận.
Phản bác lại luận điệu của các đối tượng khi cho rằng đó là những luận điệu sặc mùi xuyên tạc hay.
Xuống đường thực chất không giúp ích được gì cho người dân miền Trung. Người dân hãy thật tỉnh táo.
Trước các lời mời gọi tham gia các hoạt động vì môi trường. Hãy cảnh giác với các luận điệu lừa.
Mị của các đối tượng xấu, đừng để lòng yêu nước của mình bị lợi dụng. Sự cố môi trường biển đang.
Tác động tới cuộc sống của bà con ngư dân miền Trung. Rất cần sự đồng cảm, chia sẻ.
Chung tay góp sức của toàn xã hội cũng như những hành động thiết thực, trách nhiệm để bảo vệ môi trường.
Tự nhiên, môi trường đầu tư, giữ gìn kỷ cương và tỉnh táo, cảnh giác trước mưu đồ đen tối của số đối.
Tượng cơ hội phản động, không để chúng lợi dụng, kích động, gây rối an ninh trật tự.
Chuyển sang một số thông tin khác, tại An Giang vào sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Thành phố Long Xuyên cho biết vừa tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam.
Về hành vi tổ chức gá bạc và đánh bạc. Trước đó tại nhà bà Võ Thị Liễu ở phường Mỹ Duyên.
Thành phố Long Xuyên, công an thành phố Long Xuyên đã bắt quả tang khoảng 19 phụ nữ đang sát phạt nhau bởi hình.
Thức đánh bài ăn thua bằng tiền. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 20 điện thoại di động.
Các loại, hàng chục bộ bài 52 lá và trên 75 triệu đồng tiền trên chiếu bạc và trong người các đối.
Tượng cùng nhiều tăng vật liên quan khác. Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Sòng bạc trên là do bà Liễu đứng ra tổ chức để lấy tiền sâu và bán nước uống. Trong mỗi ván.
Các đối tượng đạt từ 200.000 đồng đến 500.000 đồng. Công an huyện Hưng Nguyên, Nghệ An vừa hoàn.
Tất hồ sơ và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Võ Văn Hùng, trú tại xã Nghi Xuân.
Nghi Lộc, Nghệ An về hành vi cướp tài sản. Trước đó, lợi dụng trên đường vắng vẻ.
Võ Văn Hùng đã khống chế một phụ nữ và cướp đi một chiếc điện thoại trị giá khoảng 13 triệu đồng.
Và chiếc ví trong đó có 13 triệu đồng tiền mặt. Điều đáng nói là Võ Văn Hùng đang là sinh viên.
Đại học Vinh do thiếu tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản để trả nợ. Nguy hiểm hơn.
Dù biết nạn nhân đang mang thai, nhưng Hùng đã dùng tay đấm và tát vào mặt, buộc nạn nhân không thể chống cự.
Đối tượng truy nã Nguyễn Thành Luân, trú tại xã Lộc Châu, huyện Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Vừa bị phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Lâm Đồng di lý từ thành phố Hồ Chí Minh về tỉnh Lâm Đồng quy án.
Trước đó vào năm 2010, Nguyễn Thành Luân cùng đồng phạm là Cao Ngọc Giáp và Nguyễn Văn Trọng.
Đã cùng nhau trộm cắp tài sản trị giá 150 triệu đồng. Cao Ngọc Giáp cùng Nguyễn Văn Trọng đã bị bắt sau đó.
Còn Nguyễn Thành Luân đã cùng tăng vật trốn vào tỉnh Nam Định. Sau khi bị lực lượng chức năng phát hiện.
Và thu giữ tăng vật, Luân tiếp tục trốn vào thành phố Hồ Chí Minh và thay đổi nhân thân lai lịch.
Sau 6 năm trốn lệnh truy nã của cơ quan chức năng, Nguyễn Thành Luân đã bị lực lượng cảnh sát truy nã tội phạm.
Công an tỉnh Lâm Đồng bắt giữ khi đang lẩn trốn tại một phòng trọ ở quận 12, tp Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, toàn bộ thẻ ATM đều mua lại, SIM điện thoại không đăng ký, trang website với những thông tin.
Bịa đặt và nhiều tên ảo khác nhau đã lừa đảo trên hàng chục người dân trong toàn quốc, chiếm đoạt 200 triệu đồng.
Tuy nhiên, với sự sắc bén trong công tác điều tra, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và công an tp Quảng Ngãi đã nhanh chóng bắt giữ băng nhóm chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản này.
Sáng ngày 27 tháng 4, Facebook của chị Bùi Thị Thu Ly, trú tại phường Trần Phú, thành phố Quảng Ngãi, nhận được tin nhắn với nội dung.
Đã trúng được giải nhất từ chương trình Tuần lễ vàng tri ân khách hàng quý 2, phần thưởng là một xe máy và một phiếu quà tặng 100 triệu đồng.
Và yêu cầu chị Ly truy cập vào website Này, còn đây là mới đánh bài với lại cái đơn. www.đăngkynhậngiải24.com để đăng ký hồ sơ nhận giải. Sau đó là đi đánh máy tiếp.
Sau khi liên hệ, chị Ly đã chuyển tiền qua số tài khoản trong website 21 triệu đồng.
Tiền để trả phí nhận giải thưởng.
Tuy nhiên, sau khi chuyển tiền, chị Ly không liên hệ được với mọi thông tin cần liên hệ đăng trên website.
Qua điều tra, lực lượng công an Quảng Ngãi đã bắt nhóm đối tượng gồm Nguyễn Thanh Tài, 22 tuổi, Trương Đức Thiện, 22 tuổi.
Đều trú tại xã Duy Phước, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam và Nguyễn Thị Hồng Nhung, 24 tuổi, trú tại xã Điện Ngọc.
Thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.

Đây là vụ án có thủ đoạn rất mới tại tỉnh Quảng Ngãi trong thời gian qua.
Nhóm đối tượng này đã mua tên miền lậu, lập website, đăng tải nhiều hình ảnh giả mạo về trúng thưởng để tạo niềm tin cho nạn nhân.
Đáng nói, thẻ ATM toàn bộ do các đối tượng mua lại.
Do hám lợi, nhiều người đã bị sập bẫy nhóm đối tượng này.
Theo khai nhận của nhóm đối tượng, chúng đã lừa trên hàng chục nạn nhân trên địa bàn cả nước với số tiền trên 200 triệu đồng.
Qua đây, cơ quan điều tra cũng đề nghị các ngân hàng thương mại trên địa bàn tỉnh nâng cao thực hiện đúng các quy trình về trình tự thủ tục mở các tài khoản ATM.
Tránh việc bị các đối tượng lợi dụng việc sử dụng các chứng minh nhân dân giả hoặc chứng minh nhân dân người khác.
Có dán ảnh của đối tượng vào để mở cái thẻ ATM.
Đề nghị các chủ cơ sở kinh doanh dịch vụ internet không bao che, không tổ chức bao che, dung túng, tiếp tay cho các đối tượng sử dụng dịch vụ internet.
Làm tụ điểm để thực hiện hành vi lừa đảo.
Hiện số nạn nhân do nhóm đối tượng này lừa đảo rất nhiều và ở trên khắp các tỉnh thành trong cả nước.
Ai là nạn nhân thì đến công an gần nhất hoặc công an thành phố Quảng Ngãi để trình báo.
Qua vụ việc, đề nghị nhân dân cần nâng cao cảnh giác với thủ đoạn lừa đảo này.
Góp. Nay, do tác động của khối không khí mát, vùng mưa sẽ mở rộng hơn xuống đến bao gồm cả thủ đô Hà Nội.
Trong cơn dông, bà con khu vực vùng núi cần hết sức cảnh giác với các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa chủ yếu diễn ra trong ngày và đêm nay.
Sau đó sang đến ngày 16 thì mưa sẽ giảm dần.
Tuy nhiên, trời vẫn nhiều mây, một số nơi có thể hửng nắng nhẹ.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai đạt ở mức là 26 đến 29 độ.
Từ ngày 17 trời chuyển nhiều nắng hơn, mưa chỉ xuất hiện vào thời điểm chiều tối.
Nên nhiệt độ sẽ có xu hướng tăng dần.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Trong chiều tối và đêm nay, khí mát cũng sẽ gây mưa tại khu vực này.
Vùng mưa chính sẽ là các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Quảng Bình.
Trong cơn dông cũng có thể xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa có khả năng sẽ xảy ra rải rác trong ngày 16 đến ngày 17.
Thì mưa sẽ giảm và trời sẽ có nắng với nhiệt độ là từ 23 đến 34 độ.
Trong khi đó, các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận.
Mưa chỉ xuất hiện rải rác ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Ngày trời nắng và nhiệt độ ít có sự thay đổi.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây sẽ dao động ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Về đêm, nhiệt độ sẽ giảm xuống chỉ còn là từ 25 đến 27 độ.
Khu vực Tây Nguyên từ ngày 16 đến ngày 18, mây thay đổi, ngày nắng.
Riêng ngày 15 sẽ có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm sẽ có mưa rào rải rác và có nơi có dông.
Cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 21 đến 33 độ.
Ở các tỉnh Nam Bộ, nắng nóng trong những ngày tới sẽ giảm dần về cường độ.
Ngày trời nắng nhưng đến chiều tối mưa rông sẽ lan rộng trên toàn khu vực.
Mở đầu cho thời kỳ bắt đầu mùa mưa tại các tỉnh thành phía Nam.
Những cơn mưa vàng sẽ phần nào xua tan đi cái nắng oi ả và giúp giải hạn tại đây.
Bản tin 113 online hôm nay xin được tạm dừng tại đây.